Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Việt Xô, thành phố Hà Nội đã diễn ra chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2018 với chủ đề Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ phía sau.
Chương trình do Ban Thường trực Ủy ban Trung Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức. Đây là sự kiện thường niên diễn ra vào đúng ngày 17 tháng 10, ngày chống đói nghèo thế giới hàng năm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự chương trình, cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, đại diện lãnh đạo các tỉnh và thành phố.
Sau 18 năm kể từ khi phát động đến nay, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đã ủng hộ hơn 50.000 tỷ đồng.
Trong đó, ủng hộ qua Quỹ vì người nghèo Trung ương và quỹ ba cấp ở địa phương gần 14.000 tỷ đồng, ủng hộ trực tiếp chương trình an sinh xã hội ở các địa phương được hơn 36.000 tỷ đồng.
Từ những nguồn lực này cùng với ngân sách nhà nước đã kịp thời hỗ trợ người nghèo như xây dựng, sửa chữa được gần 1,5 triệu căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo, cận nghèo, hộ khó khăn, hỗ trợ hàng chục triệu lượt hộ nghèo về vốn, tư liệu sản xuất, hỗ trợ hàng ngàn công trình dân sinh, hàng triệu người nghèo được giúp đỡ nhân dịp Tết Nguyên đán, giúp đỡ cho con đi học, chữa bệnh khi ốm đau nằm viện dài ngày, cứu đói khi cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết, chỉ tính từ tháng 10 năm 2017 đến nay, các tổ chức cá nhân, cơ quan đơn vị, doanh nghiệp đã ủng hộ Quỹ vì người nghèo và chương trình an sinh xã hội gần 3.000 tỷ đồng.
Trong đó, quỹ vì người nghèo các cấp tiếp nhận hơn 900 tỷ, ủng hộ an sinh xã hội hơn 2.000 tỷ. Cùng với việc thụ hưởng các chính sách hỗ trợ của nhà nước, các hộ nghèo có thêm điều kiện để thoát nghèo, xây dựng gia đình ấm no, tiến bộ và hạnh phúc.
Ý nghĩa hơn là đã góp phần khơi dậy, phát huy lòng nhân ái, vun đắp tình làng nghĩa xóm, tăng cường sự đồng thuận xã hội, góp phần củng cố đoàn kết từ mỗi cộng đồng dân cư.